Song tội phạm ma túy trên thế giới, khu vực và trong nước vẫn tiếp tục diễn biến rất phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của lãnh đạo các cấp, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa khẩn trương ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời chủ động triển khai nhiều kế hoạch, phương án hành động, mở các đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công, chấn áp tội phạm ma túy.
Triệt phá nhiều đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia với những thủ đoạn vận chuyển ma túy vô cùng tinh vi và xảo quyệt.

Triệu viên ma túy tổng hợp, gần 1 tấn cần sa, 67 khẩu súng quân dụng, 7 lựu đạn, hàng trăm viên đạn cùng nhiều phương tiện, tài sản có liên quan. Riêng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì, phối hợp với các lực lượng chức năng đấu tranh bắt giữ 74 vụ, 213 đối tượng, thu giữ 223 kg heroin, 1,9 triệu viên ma túy tổng hợp, 1 kg thuốc phiện, 13 khẩu súng quân dụng. Những kết quả này không chỉ đáng khích lệ trong công tác phòng chống tội phạm về ma túy mà còn giúp ngăn chặn những hiểm họa từ các đối tượng nghiện ngập. Ma túy có rất nhiều.

đồng thời chủ động triển khai nhiều kế hoạch phương án hành động mở các đợt cao điểm tuyên truyền tấn công trấn đáp tội phạm ma túy vô cùng tinh vi

Thế, thay đổi nhận thức của đồng bào là nhiệm vụ xuyên suốt của các ngành chức năng. Trên địa bàn xã thì chúng tôi cũng đã tham mưu và phối hợp để mà triển khai một là tuyên truyền các nội dung về cái công tác phòng phòng chống tội phạm nói chung và phòng chống về ma túy nói riêng đối với các thôn bản qua các kỳ họp rồi là các buổi sinh hoạt, lồng ghép các nội dung để cho bà con nhận thức, biết và chủ động phòng tránh cái vi phạm.
Thế trận đấu tranh với tội phạm ma túy của lực lượng công an các địa phương đã nhận được sự đồng lòng giúp sức của đồng bào các dân tộc thiểu số thời gian qua.
Mặc dù vậy, đấu tranh với tội phạm này chúng ta không thể lơ là trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Hiện nay, tình hình dịch COVID-19 vẫn có những diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng không nhỏ đến công tác tuyên truyền, vận động đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi trong phòng chống tội phạm ma túy.
Tuy nhiên, từ thực tế này, với những cách làm sáng tạo, sát thực tế như công an xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Cũng như nhiều địa phương có đường biên giới đã và đang triển khai như hiện nay.
Đó là làm tốt công tác tuyên truyền kết hợp với phát triển kinh tế.
Tin rằng tội phạm ma túy sẽ từng bước được ngăn chặn và đẩy lùi.